Tại cuộc họp lần thứ 62 của Ủy ban chủ bị tổ chức Hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện vừa qua tại Viên của Áo.
Tổng thư ký điều hành tổ chức Robert Floyd đã nhấn mạnh một số kết quả trong hoạt động của tổ chức thời gian qua.
Và cho biết tính đến tháng 10 năm 2022 đã có thêm 6 nước đệ trình lên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc văn kiện phê chuẩn hiệp ước.
Sáu nước này gồm Dominica, Guinea Xích Đạo, Gambia, Sao Tome và Principe, Timor-Leste và Tuvalu.
Hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện CTBT ra đời vào ngày 24 tháng 9 năm 1996 với mục đích cấm tất cả các vụ thử hạt nhân trên trái đất.
Kể cả các vụ thử vì mục đích hòa bình. Tuy nhiên, đến nay hiệp ước CTBT vẫn chưa có hiệu lực.
Để có hiệu lực thi hành, CTBT cần phải có sự phê chuẩn của 44 quốc gia thuộc danh sách phụ lục 2 các quốc gia sở hữu công nghệ hạt nhân.
Hiện đã có 36 trên 44 quốc gia này đã phê chuẩn.
Trong vai trò chủ tịch nhóm công tác A của CTBTO.
2022-2024, Đại sứ Việt Nam Nguyễn Trung Kiên đã chủ trì điều hành cuộc họp lần thứ 61 và 62 của nhóm công tác trong năm 2022.
Và chịu trách nhiệm báo cáo kết quả cuộc họp tại kỳ họp thường niên lần thứ 59 của Ủy ban chủ bị CTBTO, dự kiến sẽ diễn ra trong tháng 11.